Giá vàng ngày 23 tháng 2 tiếp tục tăng phi mã trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp với nhiều tác động tiêu cực đến nền kinh tế toàn cầu.
Cụ thể trong nước, giá vàng liên tục vượt mốc 45 triệu, đạt 46 triệu đồng một lượng.
Thời điểm này, công ty SJC Thành phố Hồ Chí Minh niêm yết giá vàng ở mức 45,6 triệu đồng một lượng mua vào và 46,05 triệu đồng một lượng bán ra.
Tăng 350.000 đồng một lượng ở chiều mua vào và tăng 400.000 đồng một lượng ở chiều bán ra so với giá niêm yết trước đó.
Bộ Xây dựng vừa công bố thông tin về nhà ở và thị trường bất động sản 2000.
Cụ thể tại Hà Nội, giá căn hộ trung cư tăng khoảng 0,54% so với cùng kỳ năm 2018.
Trong đó riêng đối với phân khúc căn hộ cao cấp, giá giảm khoảng 0,44% so với cùng kỳ năm 2018.
Còn căn hộ trung cấp giá tăng khoảng 0,94%, căn hộ bình dân giá tăng khoảng 1,94% so với cùng kỳ năm 2018.
Đối với nhà ở riêng lẻ, giá tăng khoảng 3,05.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Giá căn hộ trung cư tăng khoảng 3,52% so với cùng kỳ năm 2018.
theo hiệp hội chăn nuôi đông nam bộ trước tết nguyên đán canh tí hai nghìn hai mươi
2020, giá gà lông trắng giao động từ 24 đến 26.000 đồng một kg.
Thời điểm hiện tại giảm chỉ còn một nửa.
Tại Hà Nội 2 tuần nay, giá gà mía bán tại trại cũng giảm hơn nhiều so với trước Tết.
Hiện đang giao động từ 70 đến 80 nghìn đồng một kg, giảm khoảng từ 30 đến 40 nghìn đồng một kg so với trước Tết Nguyên đán.
Hiệp hội Gia cầm Việt Nam lại cho rằng.
Ngoài ảnh hưởng của dịch COVID-19, trên thực tế.
Đang có dấu hiệu khủng hoảng thừa thịt, trứng gia cầm do sự tăng trưởng quá nóng đàn gia cầm.
Ở nhiều địa phương, đàn gia cầm tăng từ 20 đến 30% so với cùng kỳ năm trước.